Sáng ngày 7 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an đã phối hợp với Báo Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu gặp mặt điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020. Tham dự chương trình có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Các cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân tiêu biểu từ khắp mọi miền Tổ quốc đã cùng ôn lại quá trình hình thành, phát triển của lực lượng công an nhân dân trong 75 năm qua.
Giao lưu, chia sẻ những câu chuyện thực tế trong công tác chiến đấu, góp phần quan trọng bảo vệ an ninh Tổ quốc và sự bình yên của nhân dân.
Chương trình là hoạt động thiết thực giúp người xem hiểu đúng, hiểu rõ hơn về những khó khăn, vất vả, sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự.
An toàn xã hội trong giai đoạn 2015-2020, phong trào thi đua trong công an nhân dân đã phát triển sâu rộng, sôi nổi với nhiều hình thức đa dạng.
Nội dung phong phú, thiết thực, phù hợp với thực tiễn.
Các phong trào đã trở thành động lực thúc đẩy cán bộ, chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, triển khai có hiệu quả các chương trình công tác.
Phát huy được sức mạnh tổng hợp của các cấp, các ngành và toàn xã hội trong việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ trật tự, an toàn xã hội.
Góp phần kiềm chế, làm giảm hoạt động của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội, tạo môi trường hòa bình.